Sau thời gian dài bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, thị trường lao động những tháng cuối năm đang sôi động hơn khi mà nhiều doanh nghiệp nỗ lực sản xuất kinh doanh và tuyển dụng thêm lao động.